Thưa quý vị và các bạn, ngày đầu tiên đi làm sau kỳ nghỉ Tết, thời tiết cả nước tương đối thuận hòa.
Ở miền Bắc trời không mưa, nắng ráo và nền nhiệt ngày tăng lên trên 20 độ.
Tuy nhiên, sau khoảng gần sáng và ngày mai sẽ có thêm một đợt không khí lạnh mới tăng cường.
Với hướng di chuyển lệch nhiều về phía đông sẽ khiến cho các tỉnh miền Bắc trong ngày mai.
Trời nhiều mây hơn, nắng yếu và nhiệt độ giảm nhẹ từ 1 cho đến 2 độ.
Ở các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ, nhiệt độ giảm còn từ 18 cho đến 19 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ cũng giảm còn từ 19 cho đến 20 độ.
Riêng một vài nơi ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Còn xuất hiện những cơn mưa nhỏ.
Không khí lạnh tăng cường và lệch đông cũng duy trì hội tụ gió ở các tỉnh miền Trung.
Vì thế, trong đêm nay và ngày mai, suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Khánh Hòa.
Vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Mưa xuất hiện rải rác về đêm và sáng ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Định.
Với lượng mưa từ 1 đến 5 mm.
Sang ngày mai, do trời nhiều mây suốt cả ngày, vì thế nền nhiệt ở Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục duy trì trong khoảng thấp từ 18 cho đến 21 độ.
Còn ở Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ sẽ là từ 22 cho đến 25 độ, trời lạnh.
Khu vực từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận.
Trời mát mẻ, nhiệt độ ở ngưỡng từ 26 cho đến 28 độ.
Không khí lạnh khuếch tán yếu sang Tây Nguyên và Nam Bộ khiến cho nền nhiệt đêm nay ở Tây Nguyên.
Giảm còn từ 17 cho đến 19 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 21 cho đến 23 độ, trời se se lạnh.
Sang ngày mai, cả hai khu vực có nắng nhưng với cường độ không mạnh, đan xen những khoảng mây nhiều.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ là từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của hiệu ứng cộng dồn do không khí lạnh.
Vì thế khu vực biển từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai có gió mạnh cấp 6.
Giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Khu vực phía Tây của khu vực Nam Biển Đông và vùng biển phía Tây của huyện đảo Trường Sa.
Có lúc gió đông bắc mạnh cấp 6 và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.